Hôm qua tại thành phố Buôn Ma Thuột, Ban chỉ đạo Tây Nguyên phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Công bố quyết định của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch về việc thành lập Ban điều phối phát triển du lịch vùng Tây Nguyên.
Theo đó, Ban điều phối phát triển du lịch vùng Tây Nguyên có 14 thành viên.
Chủ yếu làm việc theo chế độ kiêm nhiệm, do Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Huỳnh Vĩnh Ái làm trưởng ban.
Ban điều phối có chức năng giúp trưởng ban chỉ đạo Tây Nguyên.
Thường trực Ban Chỉ đạo Tây Nguyên và Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức liên kết.
Hỗ trợ đẩy mạnh hoạt động phát triển du lịch phù hợp với chiến lược, quy hoạch tổng thể phát triển du lịch Việt Nam.
Quy hoạch tổng thể phát triển du lịch vùng Tây Nguyên đã được Thủ tướng phê duyệt.